Chiều nay 1 tháng 11 cho ý kiến vào dự thảo nghị quyết về khoanh tiền nợ thuế, xóa tiền phạt chậm nộp.
Tiền chậm nộp đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Các đại biểu cho rằng việc ban hành nghị quyết là cần thiết, tuy nhiên cần bảo đảm tính công khai.
Minh bạch và khả năng giám sát đối với các đối tượng được khoanh, xóa tiền thuế để tránh trục lợi chính sách.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, tổng số tiền nợ thuế tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2015.
Là trên 88.000 tỷ đồng, trong đó tiền nợ thuế không còn khả năng nộp ngân sách là gần 43.000 tỷ đồng.
Từ đó, dự thảo nghị quyết đã đề xuất 7 nhóm đối tượng được khoanh tiền nợ thuế.
Xóa tiền phạt chậm nộp do không có khả năng thu hồi.
Dự kiến số tiền được xóa nợ thuế với các đối tượng này là trên 16.000 tỷ đồng.
Qua thảo luận, đại biểu Ngô Trung Thành băn khoăn về việc cho hưởng chính sách khoanh tiền nợ thuế.
Xóa tiền phạt chậm nộp với nhóm đối tượng là người nộp thuế bỏ địa chỉ kinh doanh không còn hoạt động tại địa chỉ kinh doanh đã đăng ký.
Tôi thấy khó có thể lý giải thuyết phục được lý do tại sao mà có tới gần 200.000 doanh nghiệp.
Gần 600.000 hộ gia đình cá nhân đang kinh doanh mà bỗng dưng các cơ quan nhà nước không biết được họ đang ở đâu nữa.
Việc này dẫn đến không chỉ nhà nước không thu được thuế, gây thất thu cho ngân sách mà hệ lụy còn là gần 800.000 chủ thể.
Hiện đang làm gì, có vi phạm pháp luật hay không, chúng ta cũng không thể biết được.
Từ đó, đại biểu đề nghị cơ quan soạn thảo báo cáo làm rõ thêm và có giải pháp để có thể quản lý được và tránh thất thu thuế từ nhóm đối tượng này.
Cũng cho ý kiến về vấn đề này, đại biểu Bùi Thị Quỳnh Thơ cho rằng.
Cần nghiên cứu và xem xét các đối tượng làm thủ tục giải thể, phá sản nhưng lại có thể thành lập lại doanh nghiệp với tên khác.
Và do người của họ đứng tên, điều này không dễ phát hiện.
Việc xử lý nợ vừa tạo điều kiện tháo gỡ.
Khó khăn cho người nộp thuế nhưng cũng cần phải phòng ngừa và ngăn chặn việc lợi dụng chính sách để trục lợi và cố tình chây ì nợ thuế.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu cũng cho rằng dự thảo nghị quyết không thể chỉ xóa nợ thuế đơn thuần.
Mà cần phải quy định rõ trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước trong việc xóa nợ thuế.
Cơ chế giám sát để việc xóa nợ thuế diễn ra công minh, minh bạch, đúng quy định pháp luật.